Đó là những gì mà các xưởng sản xuất nhựa tái chế đang thải ra môi trường hàng ngày.
Tại khu vực xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Điều đáng nói là khi bị cưỡng chế di rời do gây ô nhiễm và sản xuất trên đất công.
Thì những cơ sở này lại tìm cách mở khu sản xuất ngay giữa khu dân cư.
Khiến tình trạng ô nhiễm ngày càng trầm trọng và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của những hộ dân lân cận.
Nguyên nhân của việc này cũng là bởi vì lợi nhuận trước mắt mà các cơ sở sản xuất.
Cố tình làm lơ đi những sai phạm của mình, mặc cho những hệ lụy đến môi trường và sức khỏe của người dân.
Từ hơn nửa năm nay, gia đình ông Trần Huy Lự và bà Nguyễn Thị Cận.
Đã phải sống chung với ô nhiễm tiếng ồn và khói độc thải từ cơ sở sản xuất ngay sát vách.
Nơi ông bà đang ở nằm trên con phố cây xanh thuộc xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội.
Nếu như mà xưởng sản xuất mà đủ cái điều kiện, ví dụ như là diện tích nó rộng thì tiếng ồn nó đỡ.
Như đây diện tích rất hẹp, chỉ có 5 mét vuông chiều rộng mà đưa cả một tổ hợp máy tái tạo nhựa.
Từ khâu băm thải cho đến nấu nhựa cho đến cắt hạt nhựa thì quá là ồn.
Cho nên là hai ông bà nhà tôi già rồi.
Đều bị bệnh tai biến, thế tôi thì còn nhẹ, nhưng mà ông ấy thì bị nặng, cho nên là ông nằm liệt một chỗ.
Trước kia còn nói được đôi câu nhưng bây giờ quá trình mấy tháng trời chịu nghe những cái tiếng ồn và hít khói bụi.
Bây giờ nói không được nữa.
Cơ sở sản xuất ở sát vách nhà ông bà Cận là một trong nhiều hộ làm nghề giặt rửa bao tải.
Ni lông, sản xuất gioăng kính và nhựa tái chế tại thôn Dược Hạ và đã hình thành một cách tự phát.
Từ hơn 10 năm nay.
Trao đổi với đại diện chính quyền xã, chúng tôi được biết trước đây có 27 cơ sở hoạt động trên đất nông nghiệp và đất công.
Đến đầu tháng 12 năm 2016, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn, Ủy ban Nhân dân xã Tiên Dược đã tổ chức cưỡng chế thành công 27 trên 27 cơ sở sản xuất gioăng kính, nhựa tái chế tại khu vực trên.
Thế nhưng gần đây, một số cơ sở này lại tìm cách chuyển vào khu dân cư.
Khiến tình trạng môi trường sống quanh khu vực bị ô nhiễm ngày một nghiêm trọng và cơ sở cạnh nhà bà Cận là một trong số đó.
Tình trạng ô nhiễm ở đây rất rõ ràng khi mà khói xả trực tiếp ra không khí.
Nguồn nước thải đục ngầu, đặc quánh bùn đất do quá trình giặt rửa bao tải và tẩy màu không qua xử lý.
Chủ cơ sở này xả thải trực tiếp ra môi trường theo kênh mương nội đồng, bốc mùi hôi thối.
Xong đó lại tập trung cả những nhà xóm trong nữa làm đơn kiến nghị lên huyện.
Thì huyện bảo xin ý kiến thành phố.
Thế là kéo đi kéo về là coi như là gần nửa năm trời bây giờ vẫn chưa giải quyết được.
Chủ tịch thành phố đang họp Quốc hội, cho nên là ông chỉ bảo là nhắn tin lại để có biện pháp giải quyết.
Thế còn điện trực tiếp cho phó chủ tịch và phó bí thư thành ủy thì bảo là tôi viết đơn kiến nghị lên để cho thành ủy có cơ sở giải quyết.
Thì tôi cũng đã viết đơn và đã gửi đi rồi.
Trao đổi với người dân, đại diện chính quyền xã Tiên Dược đã nêu lên những giải pháp được áp dụng để giải quyết tình trạng trên.
Tuy nhiên, vẫn còn vướng mắc rất nhiều mà nguyên nhân chủ yếu.
Vẫn là từ các chủ cơ sở sản xuất.
Chúng tôi thực hiện cái công văn của Ủy ban nhân huyện báo cáo với thành phố là ngày 15, đúng đến ngày 15 tháng 5 2017 yêu cầu các hộ phải dừng toàn bộ.
Chúng tôi đã triệu tập mời các hộ dân lên để thông báo với mức ô nhiễm môi trường và thông báo thời gian.
Nhưng đến nay thì do cái lợi nhuận nó lớn nên bà con cũng không chấp hành cái việc đó.
Tính đến ngày 15 tháng 6 năm.
Sau một tháng ra quyết định dừng hoạt động các cơ sở sản xuất trong khu dân cư.
Nhóm phóng viên cùng đại diện chính quyền xuống kiểm tra tình hình sản xuất của cơ sở.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn ngang nhiên sản xuất và tỏ thái độ không hợp tác.
Điều đáng nói là trong khi cơ quan chức năng đang bế tắc hay chưa mạnh tay xử lý được.
Thì vào ngày 18 tháng 5, các hộ sản xuất tạo hạt nhựa đã có đơn khiếu nại.
Đề nghị Ủy ban nhân dân xã Tiên Dược thu hồi thông báo số 463 TB UBND của Ủy ban nhân dân xã Tiên Dược.
Do ông Trịnh Xuân Phúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiên Dược ký ban hành.
Theo đơn khiếu nại, lý do mà các hộ sản xuất đưa ra là họ sản xuất có giấy đăng ký kinh doanh.
Do Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn cấp.
Không những vậy, họ còn cho rằng việc quy kết các hộ sản xuất tạo hạt nhựa trong khu dân cư.
Sử dụng đất không đúng mục đích và hoạt động có phát sinh khí thải.
Có thông số vượt quy chuẩn Việt Nam hiện hành là không xác đáng.

Phía địa phương thì phải chấp hành.
Ý kiến của thành phố và của trung ương.
Như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có ý kiến ấy.
Không thể đổi cái ô nhiễm môi trường để lấy phần kinh tế được.
Chúng tôi địa phương thì cũng trên địa bàn thôn Dương Hạ có gần 1.000 hộ dân.
Chúng tôi phải sống với gần 1.000 hộ dân chứ không thể sống với mấy chục hộ mà vi phạm môi trường được.
Chúng tôi cũng cương quyết để xử lý.
Về cái chế tài, như chúng tôi đã thông tin.
Về chế tài để xử lý thì theo quy định của luật.
Cũng như là Nghị định 105.
Thẩm quyền buộc di dời thì thuộc Ủy ban thành phố.
Còn liên quan đến huyện.
Thì cái việc đối với các cơ sở.
Mà gây ô nhiễm vượt quy chuẩn cho phép.
Ủy ban huyện lập hồ sơ xử lý.
Lập hồ sơ xử lý. Và.
Và đồng thời thì báo cáo với thành phố để.
Để khắc phục.
Và hoàn thiện hồ sơ.
Cưỡng chế di rời ra khỏi khu dân cư.
Đảm bảo môi trường trong sạch.
Trong khu dân cư.
Sau một thời gian gửi đơn thư kiến nghị.
Bà Cận đã nhận được thư phản hồi.
Của Bí thư Thành ủy.
Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Tuy nhiên, thư phúc đáp lại chuyển xuống.
Lãnh đạo huyện Sóc Sơn xử lý.
Trong khi đợi các cấp.
Các ngành xem xét các biện pháp xử lý.
Thì người dân Tiên Dược.
Vẫn phải chịu cảnh ô nhiễm.
Ngay tại nơi mình sinh sống mỗi ngày.
Không thể đánh đổi môi trường.
Để lấy kinh tế.
Đó là điều mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã nói tại hội nghị trực tuyến.
Toàn quốc về môi trường.
Trên tinh thần đó thì Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân xã Tiên Dược.
Cũng đã nêu rõ quan điểm.
Sẽ kiên quyết xử lý các cơ sở sản xuất.
Gây ô nhiễm trên địa bàn.
Chúng tôi cũng rất hy vọng tình trạng ô nhiễm.
Tại xã Tiên Dược sẽ sớm được xử lý.
Để người dân có một cuộc sống trong lành hơn.
Trên con đường bưởi của thủ đô Hà Nội.
Thời gian gần đây đã xuất hiện những vườn rau.
Do người dân ở hai bên đường trồng lên.
Đặc biệt những cây rau được trồng.
Và chăm bón trong những lỗ vuông.
Trên mặt ta luy chạy dọc bờ kè.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem.
Người dân ở khu vực này.
Đã tạo nên những mảnh vườn này như thế nào?
Đây là hình ảnh một phần đường vành đai 2.
Đoạn qua đường Bưởi.
Dù khu vực này đã được kè.
Và trồng cây để hạn chế bụi.
Nhưng nhiều người dân thiếu ý thức.
Vẫn chọn nơi này làm điểm vứt rác.
Gây mất mỹ quan.
Thế nhưng chỉ cần qua phía bên kia đường.
Cảnh quan đã khác hẳn.
Bởi màu xanh của các loại cây hoa.
Mỗi buổi chiều sau giờ làm và trở về nhà.
Thì việc đầu tiên anh Đặng Hữu Tình làm.
Là lấy nước tưới cho vườn cây.
Được trồng ngay trước cửa.
Điểm đặc biệt của vườn cây này.
Chính là các cây rau.
Được trồng trong những hốc bê tông.
Vốn trước đây cỏ dại mọc đầy.
Vừa xây dựng xong thì nó cây cối nó chưa lên.
Nó chỉ là cỏ dại thôi.
Thì nó bụi, nó đẩn bẩn.
Nó cỏ nắng lên nó chết.
Nhưng mình trồng cái cây thì mình có sự chăm bón.
Thì lúc nào nó cũng có màu xanh.
Còn nếu để cỏ không thì trông rất bẩn.
Nó sẽ chết, nó cháy.
Mà trồng đây thì mình.
Đẹp mắt.
Thứ hai nữa là nó sạch sẽ.
Thứ ba nữa là tạo cái cảnh quan.
Cho đường xá trông nó.
Nó được đỡ bê tông hóa.
Khu vườn nhà anh Tình không chỉ có rau ngắn ngày.
Mà anh còn trồng cả các loại hoa.
Đây chỉ là một trong nhiều vườn xanh.
Được các hộ dân sống ven đường bưởi.
Trồng kéo dài gần 2 km.
Trên ta luy đường vành đai 2.
Nhà nhiều thì vài chục mét vuông.
Nhà ít cũng tranh thủ trồng.
Cứ có đất.
Người dân lại tăng ra trồng đủ loại rau.
Để cải thiện cho bữa ăn gia đình.
Các loại rau được trồng.
Cũng khá đa dạng.
Từ rau muống, mùng tơi, rau cải.
Rau dền cho tới bí xanh.
Cũng từ trồng rau ven đường.
Mà người dân trở nên thân thiết.
Và gần gũi với nhau hơn.
Những người dân vốn sống.
Giữa cảnh bê tông của đô thị hóa.
Giờ đã kiêm nhiệm được cả công việc.
Của những người nông dân thực thụ.
Trồng cây thay cỏ.
Thì trồng rau muống này rồi là.
Cây dài ngày.
Thì mình trồng để cho thỉnh thoảng đi điểm xuyến vào.
Cho nó mát.
Thì cái đất này mình.
Chỉ trồng những cây ngắn ngày được thôi.
Trồng cây dài ngày thì khó lắm.
Mình gieo hạt.
Nếu mà bà con mà đằng kia họ làm chuyên nghiệp hơn.
Thì họ xới lên.
Xong họ cấy.
Còn mình thì không có thời gian.
Mình cán bộ nhà nước cho nên mình chỉ có gieo hạt thôi.
Nhưng mà như thế cũng tạo nên một cái niềm vui.
Mà hai là cũng có một cái.
Cái để mà ăn nó sạch sẽ.
Trồng rau ven đường.
Tạo cho những người dân khu vực này niềm vui.
Giúp hạn chế bụi bặm.
Tiết kiệm nước thải sinh hoạt.

Bên cạnh đó.
Những người trồng rau ở đây.
Cũng tin vào chất lượng những cây rau.
Do chính mình chăm sóc.
Chắc chắn không bị phun các loại hóa chất.
Để trừ sâu hay tăng trưởng nhanh.
Thì tôi thấy là yên tâm hơn.
So với mua ở chợ.
Bởi vì ở chợ bây giờ cũng không tin tưởng được.
Bởi vì là thuốc trừ sâu rất là nhiều.
Và cũng không biết chỗ nào là nguồn thực phẩm là tốt.
Nguồn thực phẩm nào là không tốt cả.
Cho nên là tôi chọn cách là tôi trồng.
Để mà ăn cho đảm bảo với gia đình.
Cũng có nhiều ý kiến cho rằng.
Việc trồng rau ven đường không có các biện pháp bảo vệ.
Có thể sẽ không sạch.
Và không bảo đảm an toàn khi sử dụng.
Bởi rau dễ bị nhiễm khí thải độc hại.
Từ các phương tiện giao thông.
Để nhận biết được những cây rau trồng ven đường này.
Có thực sự an toàn hay không?
Thì còn cần những phân tích cụ thể.
Của các chuyên gia.
Thế nhưng kể cả khi những cây rau.
Chưa đủ độ an toàn để ăn.
Thì ít nhất những người dân nơi đây.
Cũng đã làm được một việc quan trọng.
Là giúp phủ một màu xanh lên trên nền bê tông.
Và phần nào giúp môi trường sống.
Xung quanh mình trở nên xanh hơn.
Vâng, chúng ta vẫn chưa biết chắc chắn.
Rằng liệu những luống rau được trồng trên bờ kè.
Trong những hốc bê tông như thế.
Có thực sự an toàn để sử dụng làm thực phẩm hay không?
Nhưng không thể phủ nhận.
Rằng màu xanh của những khoảnh vườn.
Mà người dân sáng tạo nên như thế.
Đã khiến cho con đường trở nên xanh mát.
Và dễ chịu hơn.
Nhất là trong mùa hè nóng nực.
Những hình ảnh về khoảnh vườn độc đáo vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại vào chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.